Thị trường lao động sẽ có những thay đổi lớn trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, khi mà các công việc giản đơn sẽ dần bị thay thế bởi robot và yêu cầu làm chủ công nghệ, máy móc thiết bị hiện đại ngày càng cao.
Chính vì thế, trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Hà Nội đã đầu tư nhiều trang thiết bị máy móc hiện đại để phục vụ cho công tác dạy nghề, tạo cơ hội cho sinh viên rèn luyện kỹ năng thực hành, qua đó dễ bắt nhịp với công việc thực tế sau khi ra trường.

Đào tạo nghề hiện nay đang phối hợp với các doanh nghiệp sử dụng công nghệ mới, tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, qua đó góp phần rút ngắn khoảng cách giữa chất lượng nguồn nhân lực và yêu cầu của doanh nghiệp, tăng cơ hội việc làm cho sinh viên sau khi ra trường.
Trường Cơ khí 1 hiện nay thì đối với học sinh học tại trường thì đã có các cái doanh nghiệp cùng với nhà trường để đào tạo.
Sau khi mà các em ra trường thì với cái tỷ lệ là khoảng 90 đến 95% là các em có việc làm ngay.
Các doanh nghiệp nằm trên địa bàn.
Của khu vực nhà trường đóng trên địa bàn này.
Và cái khu công nghiệp Bắc Thăng Long, khu công nghiệp Nội Bài và khu công nghiệp Quang Minh.
Hiện tại nền công nghiệp mình đang phát triển theo hướng tự động hóa và định hướng lên 4.0.
Thì đây là một cái ngành nghề mà rất sát cái phục vụ của nhu cầu xã hội chúng ta hiện nay.
Nếu mà chúng ta có lực lượng tay nghề trẻ, tốt, có năng lực đáp ứng nhu cầu xã hội thì đây là một phần để phát triển cho cái nền công nghiệp chúng ta đi nhanh hơn.

Phát triển nhanh hơn để đáp ứng cái nhu cầu của xã hội và của thế giới.
Tuy nhiên, Việt Nam đang được đánh giá là một trong những nước có năng suất lao động thấp so với khu vực và thế giới.
Trong báo cáo về mức độ sẵn sàng cho nền sản xuất trong tương lai do Diễn đàn Kinh tế Thế giới mới công bố.
Việt Nam chỉ xếp thứ 70 trên 100 về nguồn nhân lực và 81 trên 100 về lao động có chuyên môn.
Dân số đông, nguồn lao động dồi dào dần dần không còn là lợi thế của quốc gia.
Thậm chí có thể trở thành.
Nặng khi 3 phần tư lao động giá rẻ tại các nước đang phát triển được cho là sẽ bị thay thế bởi robot.
Hoặc không còn cần thiết trong kỷ nguyên số.
Điều này đòi hỏi giáo dục phải đem lại cho người học cả tư duy, những kiến thức kỹ năng mới.
Khả năng sáng tạo, thích ứng với thách thức và những yêu cầu mới.
Ta phải xác định dự báo được cái ngành nghề, các cái nhu cầu, các cái ngành nghề.
Mà sẽ xuất hiện trong cách mạng công nghiệp.
Cần phải được đào tạo, phải được.
Chuẩn bị về nhân lực.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đến thì nó không chỉ là tạo ra cái thách thức.
Mà cũng có rất nhiều cái cơ hội cho giáo dục nghề nghiệp.
Ví dụ như là cái cơ hội phải tiếp cận thị trường.
Nếu như mà chúng ta chỉ đặt ra hiện nay quy mô tuyển sinh của giáo dục nghề nghiệp.
Chỉ có khoảng 2 triệu, 2 triệu 2 một năm.
Thì khi mà cái cách mạng công nghiệp 4.0 đến với sự thay đổi về ngành nghề.
Với cái sự thay đổi về kỹ năng nghề nghiệp.
Thì cái nguồn nhân lực, cái nguồn lực lượng lao động đang thực hiện, đang.
Đang trực tiếp làm việc trong cái nền kinh tế của chúng ta.
Triệu lao động đó cũng cần phải được trang bị những cái kiến thức kỹ năng phù hợp.
Đây là cái cơ hội để tiếp cận mở rộng cái thị trường về đào tạo.
Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ tiếp tục cần phải mở rộng các quan hệ.
Với các cơ quan đối tác có liên quan để mà đáp ứng nhu cầu nhân lực.
Ví dụ như là tăng cường cái kết nối với doanh nghiệp.
Để làm sao chúng ta tranh thủ được những cái tiến bộ về khoa học kỹ thuật công nghệ.
Mà kể cả cái đội ngũ nhân lực kỹ thuật của các doanh nghiệp.
Trong cái cuộc cách mạng công nghiệp này.
Mới đây, tại phiên thảo luận về tương lai việc làm tại ASEAN.
Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Nhiều nhà lãnh đạo các nước ASEAN cũng khẳng định.
Giáo dục đào tạo là chìa khóa cho bài toán việc làm thời 4.
Tại buổi thảo luận, chia sẻ về nguồn nhân lực hiện tại của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang đến rất nhiều công nghệ mới.
Nhưng cũng cần quan tâm thỏa đáng tới những thách thức.
Mà cuộc cách mạng này mang lại.
Sự phát triển của công nghệ mới sẽ làm nảy sinh các cơ hội việc làm.
Tuy nhiên, nhiều công việc cũ sẽ bị mất đi do bị thay thế.
Đặc biệt là những nghề Việt Nam đang có tỷ trọng lớn.
Như dệt may, da dày, xây dựng, cơ khí.
Hay những công việc giản đơn cho phụ nữ trong các nhà máy điện tử.
Việt Nam cũng phải đối mặt với nhiều mối lo ngại trước những yêu cầu đào tạo.
Để người lao động có thể chuyển sang nghề mới.
Hoặc có trình độ cao hơn để đáp ứng những kỹ thuật mới.
Đặc biệt, Việt Nam hiện nay vẫn còn khoảng 38% tổng số lao động.
Làm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong tương lai, lao động cần phải tự trang bị cho mình những kỹ năng.
Để có thể làm công việc hiện tại tốt hơn.
Hoặc sẵn sàng chuyển sang làm công việc khác.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam cũng đang nỗ lực nâng cao chất lượng giáo dục.

Sang nghề mới hoặc ở nghề cũ nhưng mà phải có cái trình độ cao hơn để đáp ứng các cái kỹ thuật mới.
Cũng giống như các nước, thì riêng ở Việt Nam thì hiện nay chúng tôi đang đẩy mạnh đổi mới cái giáo dục Việt Nam.
Mặc dù giáo dục phổ thông ở Việt Nam thì được các tổ chức quốc tế đánh giá là rất là có nhiều điểm tốt.
Nhưng chúng tôi thấy cũng rất cần phải đổi mới.
Một trong thứ đổi mới ở đây tôi cho rằng rất là quan trọng.
Đấy là phải làm cho các em ngay từ thuở bé đã ý thức được cái thế giới tương lai.
Rất khó đoán định trước.
Và các em thay vì là chỉ học một cách thụ động và học một cách vâng lời.
Thì bây giờ phải biết là nghĩ khác đi.
Tóm lại là tôi muốn nói là.
Học, chúng ta phải đổi mới mạnh mẽ cái học từ bé xíu cho đến người già.
Và điều chúng ta may mắn ngày hôm nay là chúng ta có công nghệ thông tin.
Và các công nghệ liên quan để giúp cho cái việc học ấy được tốt hơn.
Trong những năm qua, công tác đào tạo nghề tại Việt Nam đã có những bước tiến.
Việt Nam giành thứ hạng thứ ba trong cuộc thi tay nghề ASEAN hai nghìn.
Vừa tổ chức tại Thái Lan trong tháng 9 này là một ví dụ rõ nét.
Ngoài các thế mạnh về các nghề như ốp lát sàn, xây gạch.
Đoàn thí sinh Việt Nam còn giành nhiều thành tích cao ở nhiều nghề đòi hỏi tính kỹ thuật.
Như lắp cáp mạng, nghề công nghệ thông tin, giải pháp phần mềm.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang tới một thế giới số, tự động hóa.
Nhưng ở đó vẫn không thể thiếu bàn tay khối óc của con người.
Với những đổi mới trong công tác giáo dục nghề nghiệp.
Người lao động được dạy những kỹ năng mới, có trình độ kỹ thuật và tay nghề cao.
Việt Nam sẽ không đứng ngoài cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phần tiếp theo của chương trình xin kính mời quý vị và các bạn theo dõi một số thông tin.
Về chế độ các chương trình liên kết với nước ngoài dành cho người lao động. Cục Quản lý Lao động nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chính thức mở cổng thông tin điện tử laodongkynghỉ.dolap.gov.vn tiếp nhận hồ sơ công dân Việt.
Nộp hồ sơ là công dân đủ 18 tuổi trở lên nhưng không quá 31 tuổi tại thời điểm nộp hồ sơ xin cấp thị thực.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ngày 17 tháng 9.
Đã có thông báo tuyển chọn điều dưỡng hộ lý Việt Nam sang làm việc tại Nhật Bản khóa 7 năm hai nghìn.
Ứng viên được lựa chọn sẽ sang Nhật Bản vừa học vừa làm trong thời gian từ 3 đến 4 năm.
Trong thời gian vừa học vừa làm tại Nhật Bản, ứng viên được phép dự kỳ thi cấp chứng chỉ quốc gia Nhật Bản về điều dưỡng viên và hộ lý.
Nếu đỗ, ứng viên sẽ được cấp chứng chỉ quốc gia của Nhật Bản và được phép ở lại làm việc dài hạn.
Công việc của điều dưỡng hộ lý tại Nhật Bản là chăm sóc người bệnh, mức lương từ 130.000 đến 150.000 yên một tháng.
Ứng viên nộp hồ sơ trực tiếp tại Cục Quản lý Lao động ngoài nước, số 41B Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Từ ngày 1 đến 19 tháng 10 năm 2018. Kỳ thi tuyển sẽ được tổ chức tại Hà Nội ngày 8 và 9 tháng 11 và thành phố Hồ Chí Minh ngày 12 và 13 tháng 11.
Ứng viên cần tìm hiểu thông tin có thể liên hệ trực tiếp với Cục Quản lý Lao động ngoài nước theo số điện thoại 024 3936 6633 hoặc 024.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 113 của Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định 108 của Chính phủ về chính sách tinh giản biên chế.
Theo đó, khi thực hiện tinh giản biên chế không đúng đối tượng, người đã hướng tới chính sách tinh giản biên chế và cơ quan quản lý trực tiếp người đó có trách nhiệm như sau.
Người đã hưởng chính sách tinh giản biên chế phải hoàn trả số tiền đã thực nhận, nếu người đó đã mất thì không phải hoàn trả.
Số tiền này sẽ do đơn vị sử dụng kinh phí thường xuyên.
Để thanh toán. Đơn vị quản lý trực tiếp người thực hiện tinh giản biên chế có trách nhiệm thông báo cho cơ quan bảo hiểm xã hội dừng thanh toán chế độ bảo hiểm xã hội cho người thực hiện tinh giản biên chế không đúng quy định.
Chuyển cho cơ quan bảo hiểm xã hội số kinh phí đã chi trả cho người thực hiện tinh giản biên chế trong thời gian hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, kinh phí mua thẻ bảo hiểm y tế.
Thu hồi tiền hưởng chế độ tinh giản biên chế đã cấp cho cán bộ công chức viên chức.
Nghị định 113/2018 NDCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2018.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại nội dung chương trình tạp chí Lao động và Xã hội tuần này.
Mọi thông tin cần thiết xin mời quý vị và các bạn gửi về hòm thư điện tử laodongvaxahoi.thnd@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý khán giả trong những chương trình tiếp theo.